Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Phước, hiện tỉnh này có 5 dự án BOT.
Trong đó có 4 dự án đầu tư nâng cấp mở rộng trên các tuyến đường do địa phương quản lý.
Có chiều dài 128 km với 6 trạm thu và một dự án BOT quốc lộ 14 do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Gần đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước vừa giao cho một doanh nghiệp triển khai tuyến đường Đồng Phú Bình Dương.
Theo hình thức BOT, khiến cho Hiệp hội Vận tải tại địa phương này lo ngại phải gánh thêm chi phí.
Khi số trạm thu phí sẽ tăng lên từ 7 lên 9 trạm.
Theo tính toán của các doanh nghiệp, trung bình mỗi sản phẩm sản xuất ở Bình Phước từ đầu vào đầu ra.
Phải chịu hàng chục lần chi phí khi đi từ Bình Phước qua Bình Dương đến thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Cụ thể, khi doanh nghiệp nhập hàng về phải qua 6 trạm thu phí, nếu tính cả chiều đi và chiều về.
Phải chịu mất phí tới 12 lần.
Tiếp đó, hàng sản xuất xong và trở đi tiêu thụ lại chịu thêm 12 lần phí qua trạm.
Tổng cộng phải chịu 24 lần đóng phí.
Việc phải qua nhiều trạm thu phí và khoảng cách giữa các trạm gần nhau.
Đã khiến cho các doanh nghiệp vận tải và người dân không khỏi bức xúc.
Mỗi xe chúng tôi đó của hoạt động một ngày nói có cái tỉnh Bình Phước này không.
Là một ngày là đi về 150, nếu mà xe khách 29 chỗ là 150.
Rưỡi mà một tháng là tới 450 rồi, đúng không?
Mà 450 nhân một năm lên bao nhiêu?
Mà chỉ nói mới tuyến đường bờ Bình Phước này thôi.
Chưa nói từ Bình Phước xuống Sài Gòn.
Quốc lộ 51 đường người ta rất đẹp, quốc lộ 51 đi từ ngã ba Vũng Tàu đi về tới thành phố Vũng Tàu.
Đường rất đẹp. Nhưng khi anh mua cái trạm ở Long Thành, trạm Long Phước.
Cầm cái vé đó đi về tới Bà Rịa vẫn xài được.
Chỉ cần mua một lần tiền thôi nhưng mà chạy được suốt trạm.
Đó mới là cái hợp lý. Mà cái giá vé thì cũng chỉ có 20 ngàn thôi.
Trong khi đó ở đây cái giá vé ở đây nó bất hợp lý.
Có trạm thì thu 20 ngàn, có trạm thì 25 ngàn, có trạm thì 40 ngàn, như cái trạm Phước Hòa thì 40 ngàn.
Nó mà nó dày đặc như vậy tôi thấy nó không hợp lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cho biết, tỉnh cũng đang tính toán một số giải pháp.
Như tới đây không chấp thuận việc tăng giá ở các trạm thu phí.
Đồng thời xem xét giảm giá phí theo quy định cho người dân sống trong khu vực lân cận.
Hiện trên địa bàn tỉnh Bình Phước đang có 7 trạm thu phí.
Và khi dự án đường BOT Đồng Phú Bình Dương hoàn thành và đưa vào sử dụng vào năm 2020 sẽ tăng lên 9 trạm.
Nhiều ý kiến cho rằng việc có quá nhiều trạm thu phí bot trên địa bàn.
Đã làm gia tăng gánh nặng chi phí cho các doanh nghiệp.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến nhiều doanh nghiệp cân nhắc khi chọn đầu tư ở Bình Phước.